Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã phản ánh trong bản tin thời sự trước về việc ô nhiễm không khí đang gây nên những tác động vô cùng nghiêm trọng đến đời sống.
Và để có một cái nhìn rõ ràng hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tổng hợp về tác nhân nguy hại mà con người có thể phải đối mặt khi bầu không khí bị ô nhiễm.
Mật độ giao thông dày đặc, hàng loạt xe máy cũ kỹ hay xe buýt nhả khói đen mù mịt trên đường phố.
Hà Nội có hơn 5 triệu xe máy và 700.000 ô tô với lượng khí thải lớn lên tới hàng triệu tấn khí CO2, hàng trăm nghìn tấn khí NO2 và khí SO2.
Ô nhiễm không khí do khí thải ô tô xe máy chiếm đến 60 đến 70% ô nhiễm không khí ở đô thị. Đây được coi là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới ô nhiễm không khí tại Việt Nam.
Có những thời điểm chất lượng không khí ở Hà Nội đo được có sự chênh lệch rõ rệt.
Theo các chuyên gia, bên cạnh nguồn thải từ các phương tiện giao thông thì chất lượng không khí còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác. Chất lượng không khí của một khu vực thì nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Thứ nhất là nó phụ thuộc vào cái số lượng các nguồn thải, rồi vào lưu lượng các cái nguồn thải ra hàng ngày. Thế rồi thì nó phụ thuộc vào cái thời gian xả thải. Nó phụ thuộc.
Vào cái gọi là thời tiết, điều kiện khí hậu. Và đây cũng là nguyên nhân chính dẫn tới ô nhiễm không khí trong nhà.
Cùng với cấu trúc khép kín của ngôi nhà, tòa nhà, các nguồn gây ô nhiễm tự nhiên và nhân tạo chính là nguyên nhân tạo ra các chất gây hại ảnh hưởng tới sức khỏe con người. Ở những cái khu vực thí dụ như bệnh viện chẳng hạn, thí dụ như trường học chẳng hạn, nhà ga chẳng hạn, thì cái đấy là những không gian công cộng mà cái thiết kế của nó phải đủ tốt để cái phần trong nhà của những nơi mà có quá nhiều người tập trung như thế.
Đảm bảo bởi vì nó là nơi mà thứ nhất là ảnh hưởng đến số đông con người, thứ hai là nguy cơ dịch bệnh rất là lớn.
Rõ ràng nếu chúng ta không hành động ngay từ bây giờ thì vấn nạn ô nhiễm không khí sẽ ngày càng trở nên xấu đi.
Hãy góp phần bảo vệ bầu không khí để bảo vệ nguồn sống của chính mình và người thân.